Nhằm tìm đầu ra ổn định cho trái thanh long, Hiệp hội Thanh long tỉnh Long An đã ký kết chương trình thỏa thuận hợp tác với tập đoàn Lavifood thu mua và bao tiêu 100 ha thanh long ruột đỏ tại huyện Châu Thành và Tân Trụ.
Chương trình này sẽ góp phần tạo điều kiện cho người nông dân trồng thanh long tại Long An yên tâm phát triển diện tích cây trồng.
Thời gian qua, người trồng thanh long ở Long An nói riêng, trong cả nước nói chung luôn gặp rủi ro do thị trường phụ thuộc vào một khách hàng lớn nhất là Trung Quốc, chiếm tới hơn 80% sản lượng tiêu thụ nên giá cả luôn không ổn định.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An, các sở ngành liên quan đã có nhiều giải pháp trong quá trình xúc tiến thương mại, kêu gọi doanh nghiệp ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Ngoài cái diện tích mà hôm nay ký kết với lại huyện Châu Thành và huyện Tân Trụ, Long An.
Là 100 hecta. Thì trước đây là công ty Lavifood cũng đã có ký với lại nông dân và hợp tác xã. Tuy nhiên dưới góc độ là ký rải rác thôi chứ không tập trung giống như lần này.
Như vậy thì hy vọng là lần này với 100 hecta này thì chúng ta sẽ nó là một cái mô hình, bên Life Food sẽ cố gắng làm một cái mô hình chuẩn để cuối cùng làm sao nó có thể trở thành cái mà sau này chúng ta có thể nhân rộng.
Trong cái thời gian sắp tới.
Tỉnh Long An hiện có hơn 12.000 hectare thanh long, chủ yếu là ruột đỏ, sản lượng hơn 400.000 tấn một năm.
Với sự nỗ lực của địa phương, bước đầu đã kêu gọi được các doanh nghiệp kết hợp thu mua và tiêu thụ 100 hectare thanh long của các nhà vườn trên địa bàn huyện Châu Thành và Tân Trụ.
Đây được xem là tiền đề để giúp cho cây thanh long tiến tới sản xuất ổn định và bền vững trong tương lai.